Giả danh công an, lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Đối tượng Phạm Văn Chánh vừa bị công an quận Cẩm Lệ, Đà Nẵng bắt khẩn cấp.
Khám xét tại nhà riêng của đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ một con dấu có dòng chữ Ủy ban nhân dân quận Sơn Trà nghi là giả.
Cấp hàm công an và nhiều bộ quân phục cảnh sát cơ động có in tên Phạm Văn Chánh.
Đối tượng khai nhận giả danh công an đưa thông tin gian dối lừa nạn nhân liên quan đến các vụ cưỡng đoạt tài sản.
Sau đó chạy án cho nạn nhân để không bị xử lý hình sự.